Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày vừa qua, hình ảnh các y bác sĩ, nhân viên y tế thuộc Bệnh viện Tuệ Tĩnh xuống đường cầm băng rôn khẩu hiệu yêu cầu bệnh viện trả lương đã nhận được sự quan tâm lớn của dư luận.
Bởi đây là một bệnh viện nằm ngay giữa thủ đô, trực thuộc Học viện Y Dược Cổ truyền Việt Nam.
Vậy nguyên nhân của tình trạng này là do đâu? Vấn đề bất cập nằm ở chỗ nào? Có sai phạm trong công tác quản lý của bệnh viện này hay không?
Và để trả lời cho những câu hỏi nóng này trong vấn đề chính sách ngày hôm nay, chúng tôi đã mời tới trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thị An, đại biểu Quốc hội khóa 13.
Vâng, xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thị An đã nhận lời tham gia với chương trình An ninh ngày mới.
Và trước khi đến với phần bình luận thì mời bà cũng như là quý khán giả cùng theo dõi một đoạn video clip nhìn lại sự việc này.
Trong 2 ngày liên tiếp 11 và 12 tháng 1, khoảng 40 cán bộ viên chức người lao động Bệnh viện Tuệ Tĩnh Hà Nội đã xuống đường.
Cùng với băng rôn nhằm gây sức ép để bệnh viện trả khoản lương đã nợ suốt 8 tháng qua.
Theo ông Nguyễn Quốc Huy, Giám đốc Học viện Y học Cổ truyền Việt Nam, sự việc xảy ra do Bệnh viện Tuệ Tĩnh chưa có nguồn kinh phí chi trả lương tháng 12 năm 2021.
Và 50% lương từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 11 năm 2021 cho người lao động.
Hiện bệnh viện có 153 người lao động đang bị nợ lương và đứng trước nguy cơ mất việc làm.
Tổng số tiền nợ lương là hơn
bốn tỷ đồng, tiền nợ bảo hiểm là hơn 200 triệu đồng.
Viên chức tham gia xuống đường đòi lương chia sẻ.
Bước đường cùng họ mới phải làm như vậy.
Suốt 8 tháng nợ lương, chi phí sinh hoạt hàng tháng không đủ.
Không ít cán bộ viên chức phải vay mượn khắp nơi, thậm chí đi bán rau ngoài giờ để có thêm thu nhập.
Vâng, thưa bà, đi làm nhưng mà lại chưa được nhận lương.
Thật sự là đây là một tình huống mà không một người lao động nào mong muốn.
Và bà có cảm xúc suy nghĩ như thế nào khi nhìn thấy những hình ảnh vừa rồi ạ?
Trước hết tôi xem cái hình ảnh vừa rồi thì tôi phải nói là bản thân tôi có rất là buồn.
Tôi buồn vì sao? Vì lại cái việc đấy lại xảy ra ở tại cái bệnh viện mà và cái gọi là ở trong cái ngành y tế mà trong lúc tôi nghĩ là đang thiếu nhân lực.
Và đang cả gần như toàn ngành đang gồng mình lên để phải là cứu chữa cho dân ở trong để chống lại cái dịch Covid.
Và lại xảy ra đúng ở cái bệnh viện ở trong ngành y.
Tôi rất là buồn.
Mặc dù tôi cũng rất thông cảm với các đồng chí.
Lãnh đạo cái bệnh viện đấy cũng như là Học viện Y học cổ truyền Việt Nam rằng từ khi mà tôi chuyển từ bao cấp hoàn toàn.
Sang cái chuyện tự chủ là có khó khăn.
Tức là từ lúc mình được bao cấp toàn bộ lương, không phải lo cho nhân viên phòng ốc làm việc, tất cả mọi thứ.
Mà đến lúc phải lo cho nhân viên như vậy thì tôi cho tôi thông cảm với các đồng chí.
Nhưng phải nói là đối với tôi cái chuyện nó rất buồn.
Tôi nghĩ là đáng ra không được để xảy ra ở trong một cái bệnh viện mà lại cái ngành y.
Mà ngành y bây giờ đang tập trung không chỉ là đang thiếu nhân lực của ngành y.
Và ngành khác còn đang phải đưa thêm nhân lực vào để cùng với ngành y giải quyết cái vấn đề phòng và chống dịch.
Thì nói là tôi cho đây là vấn đề cần phải được quan tâm và cần phải được giải quyết một cách triệt để nhanh chóng.
Không nên để lặp lại ở một đơn vị nào khác nữa.
Và ngay khi sự việc xảy ra thì giải thích về tình trạng này thì lãnh đạo của bệnh viện Tuệ Tĩnh.
Cũng đã có đưa ra cái lời giải thích nguyên nhân đó là do trong thời gian dịch bệnh vừa qua.
Thì không có bệnh nhân đến bệnh viện để thăm khám và chữa bệnh.
Trong khi đó thì bệnh viện vẫn phải tăng cái nguồn chi.
Để mà thực hiện các cái biện pháp phòng chống dịch bệnh covid 19.
Và chính hai cái yếu tố này đã dẫn đến việc là khiến cho tình hình tài chính của bệnh viện gặp nhiều khó khăn.
Và bà nghĩ như thế nào về cái câu trả lời này?
Thực ra thì câu trả lời đấy của các đồng chí thì tôi nghĩ tôi có thể thông cảm một phần.
Nhưng mà không thuyết phục với tôi bởi vì đã là lãnh đạo.
Thì trong tôi coi đây là có tạm thời coi là một cái doanh nghiệp, hình thức doanh nghiệp thôi.
Thì cái khi mà đã được trao trách nhiệm, những người lãnh đạo trao thì là phải lo cho những người lao động.
Lo cho công ăn việc làm họ, lo tổ chức công việc để làm sao để có thu, để đảm bảo cái chuyện cuộc sống cho họ.
Đấy là điều chắc chắn. Đấy là chưa kể nói là tại một cái ngành y tế mà cái.
Mà hai nữa tôi cho rằng đặc biệt trong Covid tôi nghĩ là có khó khăn.
Nhưng mà dân rất cần đến kiến thức của ngành y, kể cả y học cổ truyền.
Tôi nghĩ có lẽ hơn lúc nào hết, lúc này dân cũng rất cần kiến thức y học cổ truyền.
Thế vì sao các đồng chí lại không tổ chức được? Tôi nghĩ nên đặt dấu hỏi như vậy.
Thì có phải chăng là chúng ta chưa làm tròn trách nhiệm của chúng ta?
Với những người lao động mà khi chúng ta.
Được giao quản lý các đồng chí không?
Thì tôi nghĩ rằng cái này chỉ có tự các đồng chí trả lời được thôi.
Chứ còn bây giờ bên ngoài thì cũng không nên có thể phán xét.
Mà tôi nghĩ chỉ tự các đồng chí hiểu được thôi.
Vâng, câu chuyện diễn ra là nợ lương nhân viên trong một thời gian dài.
Thế nhưng mà thực tế là trong năm 2021 thì bệnh viện đã phê duyệt kế hoạch mua sắm.
Hàng loạt trang thiết bị y tế mới và có giá trị lên tới hàng chục tỷ đồng.
Sau đó mua về thì lại đắp chiếu phủ bụi.
Rõ ràng ở đây là chúng ta đang thấy một cái sự bất cập.
Trong vấn đề thu chi tại bệnh viện phải không ạ?
Tôi nghĩ rằng cái chuyện thứ nhất là về cái thu chi nội bộ.
Thì tôi nghĩ là chúng ta không có quyền can thiệp.
Tuy nhiên tôi nghĩ rằng về mặt quản lý nhà nước.
Bây giờ mọi người đều yêu cầu là sự minh bạch.
Minh bạch trong thu chi.
Tức là xem chi có hợp lý không, thu có hợp lý không.
Mà tôi nghĩ là trách nhiệm của các đồng chí lãnh đạo phải lo chuyện này.
Phải làm sao cho cân đối.
Có thể là chỗ này có thể nay cần chi nhưng mai lại chưa cần chi.
Cho nên đây là trách, tôi phải nói thật.
Tôi xin phép được nói là trách nhiệm của các đồng chí lãnh đạo bệnh viện.
Và các đồng chí ở Học viện Y học cổ truyền Việt Nam.
Cái này tôi nghĩ không biết là Bộ Y tế đã biết sớm không.
Tôi nghĩ là cái kéo dài nợ lương người ta 8 tháng là tôi thấy hơi nhiều.
Mà hai nữa là công đoàn Bộ Y tế, tôi nghĩ các đồng chí đã vào cuộc.
Nhưng tôi nghĩ cũng hơi chậm.
Tôi nghĩ đáng ra các đồng chí phải phát hiện sớm hơn.
Để các đồng chí giải quyết chuyện này. Đây là trách nhiệm của chúng ta.
Với dân, với người lao động và trực tiếp ấy.
Cho nên là phải lo cơm ăn áo cho họ, công việc làm cho họ.
Khi ta đã nhận nhiệm vụ trước lãnh đạo, trước nhân dân.
Rằng ta sẽ được nhận quản lý đơn vị đấy.
Thì tới ý tôi nghĩ là nên như thế.
Như bà vừa nhắc đến là trách nhiệm của công đoàn y tế.
Thì theo như Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Thanh Bình.
Phó Chủ tịch Công đoàn Y tế Việt Nam.
Đã thẳng thắn thừa nhận là cái sự việc xảy ra.
Tại Bệnh viện Tuệ Tĩnh nợ lương cán bộ nhân viên.
Bắt nguồn từ việc đó là đơn vị này.
Đã thực hiện cơ chế tự chủ một cách nóng vội.
Và quan điểm của bà như thế nào về nhận định này ạ?
Tôi thì tôi không biết rằng cái chuyện kết luận.
cái nóng vội có thể công trị trong ngành thì biết
Nhưng tôi hiểu rằng trong quá trình.
Khi để một đơn vị được tự chủ.
Thì bao giờ cơ quan chủ quản cũng có khảo sát.
Có đánh giá xem là ở cái đơn vị đấy.
Có đủ điều kiện để cho tự chủ không?
Hai là bản thân đơn vị được giao tự chủ.
Thì cũng có thể xem mình có nhận được không.
Tôi hiểu cái quá trình nó làm cũng không phải.
Không phải ngắn đâu, đối với đơn vị khác.
Nhưng riêng không biết đơn vị này có vội không.
Thì tôi không biết, nhưng tôi về cái quy trình làm việc như vậy.
Cho nên tôi nghĩ là tôi phải nói thật.
Là một số nơi khác.
Trong giáo dục y tế, người ta tự chủ đã thắng lợi.
Thì cho nên đây là vấn đề gì ở đây?
Thì tôi chưa được biết, cho nên tôi nghĩ rằng.
Cái này chắc chắn Bộ Y tế phải làm.
Đối với tôi cũng kiến nghị với đồng chí chủ tịch công đoàn, đồng chí Bình đấy.
Là tìm hiểu rõ ra.
Xem là nguyên nhân là đâu.
Có phải vì nóng vội hay vì lý do gì?
Mà chỉ có tìm ra nguyên nhân chính xác thì mới khắc phục được.
Không chỉ đơn vị ở đây mà tôi nghĩ có trong toàn ngành y tế.
Trong vấn đề tự chủ tới đây.
Trước khi làm rõ được rất nhiều cái vấn đề.
Như bà vừa đề cập.
Thì theo như Công đoàn Y tế Việt Nam.
Nếu như mà muốn giải quyết được cái sự việc này.
Thì chúng ta cần nhìn nhận trên hai quan điểm.
Thứ nhất đó là cần có sự thống nhất.
Giữa Bộ Y tế và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Sau đó là cùng kiến nghị.
Với Bộ Tài chính và Chính phủ.
Cho phép tạm dừng cái cơ chế tự chủ.
Ở một số đơn vị đang gặp khó khăn.
Trong cái giai đoạn phòng chống dịch Covid 19.
Và theo bà thì cái phương án này.
Có hiệu quả hay không, hay là bà có ý kiến gì khác không ạ?
Tôi thì tôi lại nghĩ rằng.
Cái chủ trương tự chủ trong các.
Một số các lĩnh vực tôi cho là hoàn toàn đúng.
Mà tôi nghĩ là chỉ có như thế mới phát huy được.
Cái năng lực sáng tạo của những cán bộ công nhân viên.
Kể cả từ người lãnh đạo đến người là.
Lao động trực tiếp chứ tôi nghĩ là không nên.
Bó hẹp bởi vì người ta tự chủ, ta được.
Tự chủ về tài chính, tự chủ về thu chi.
Tự chủ về chương trình.
Đào tạo, tự chủ về nhân sự.
Tự chủ về vấn đề về cái gọi là.
Các chương trình về chuyên môn đi khám chữa bệnh.
Tôi nghĩ rằng đối với các đồng chí lãnh đạo.
Mà tôi nghĩ là các đồng chí năng động sáng tạo.
Thì tôi nghĩ là tự chủ sẽ rất là tốt.
Chứ không thể nào mãi mãi là cứ yêu cầu bao cấp.
Đặc biệt những cái nơi mà có khả năng lại làm ra tiền.
Mà lại yêu cầu ấy thì tôi cho là.
Cái này tôi không biết chủ trương Bộ Y tế và công đoàn Bộ Y tế.
Thế nào. Nhưng riêng ý tôi nghĩ rằng.
Cái tự chủ này có lẽ là phải.
Tiếp tục được thực hiện, thực hiện một cách nghiêm chỉnh.
Thế còn những chỗ nào mà vì quá yếu kém.
Thì ví dụ cán bộ lãnh đạo không đủ trình độ.
Hoặc là thế nào đấy thì tôi không biết.
Nhưng mà tôi cho rằng cái hướng đi tự chủ.
Là đúng kể cả trong giáo dục và y tế.
Một lần nữa xin được cảm ơn bà đã nhận lời tham gia.
Với chương trình An ninh ngày mới cùng với những chia sẻ.
Hết sức là cụ thể dành cho vấn đề ngày hôm nay ạ.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến câu chuyện.
Tại Bệnh viện Tuệ Tĩnh, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Đã yêu cầu các đơn vị liên quan giải quyết.
Dứt điểm việc nợ lương, đảm bảo quyền lợi.
Của cán bộ viên chức người lao động.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Và báo cáo về Bộ Y tế trước ngày 20 tháng 1.
Tuy nhiên, để tránh tình trạng này tái diễn.
Có lẽ là Bộ Y tế sẽ cần nghiên cứu.
Về vấn đề tự chủ tại các bệnh viện hiện nay.